Theo báo cáo của Bộ Thông tin và Truyền thông, trong 6 tháng đầu năm nay, Bộ đã chỉ đạo các doanh nghiệp tăng cường chặn các thuê bao gửi tin nhắn rác và xử lý các doanh nghiệp phát tán tin nhắn rác.
Kết quả đã chặn được hơn 964.400 thuê bao phát tán tin nhắn rác, tạm ngừng cung cấp dịch vụ đối với 361 đầu số và cắt dịch vụ đối với 52 đầu số phát tán tin nhắn rác.
Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông được giao nhiệm vụ chủ trì xây dựng dự thảo thông tư quy định về tiêu chí hướng dẫn phát hiện, ngăn chặn và quy định về xử lý thuê bao phát tán tin nhắn rác.
Tới đây, Cục sẽ kiểm tra thực tế việc các nhà mạng chặn tin nhắn rác.
Nhiệm vụ trọng tâm của thanh tra bộ này là từ nay đến cuối năm tập trung vào việc thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm về tin nhắn rác, tin nhắn lừa đảo.